Ba bánh cần sa có trọng lượng gần 3 kg và 200 viên ma túy tổng hợp được ngụy trang khá tinh vi.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông đường mòn Hồ Chí Minh thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện vào chiều tối qua trên ô tô khách chạy tuyến Tha Khét Lào về Hà Tĩnh trong lúc tuần tra kiểm soát.
Đối tượng vận chuyển số ma túy trên là Phan Văn Phương, trú tại phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một thùng xốp giấu phía sau dãy ghế ngồi cuối cùng.
Được ngụy trang phía trên bằng thịt động vật, còn phía dưới cất giấu ba bánh cần sa có trọng lượng gần 3 kg và 200 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình khai thác, Phan Văn Phương khai nhận số ma túy trên là của Nguyễn Thị Hoa, trú tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Thuê trở đến ngã ba Khe Ve thuộc địa phận xã Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Được biết, Hoa là đối tượng nằm trong chuyên án đường dây đưa ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đang bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh theo dõi.
Hiện đối tượng và tang vật đã được phòng cảnh sát giao thông bàn giao cho đơn vị phòng chống tội phạm ma túy công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.